Thưa quý vị, sáng ngày 10 tháng 4, Tỉnh ủy Hà Nam đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác xây dựng Đảng 5 năm.
Tổng kết 15 năm thực hiện điều lệ Đảng và tổng kết thực hiện chỉ thị số 35 ngày 30 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Trưởng Tiểu ban Điều lệ Đảng dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả Đảng bộ tỉnh Hà Nam đã đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, công tác lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng lưu ý một số nhiệm vụ trọng tâm tỉnh Hà Nam cần quan tâm thực hiện trong thời gian tới.
Như đối với công tác xây dựng Đảng, Hà Nam cần tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các tổ chức cơ sở Đảng, đảng viên và chất lượng sinh hoạt cấp ủy, chi bộ.
Tiếp tục phát huy những kết quả đạt được trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, lãnh đạo, chỉ đạo phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng và nâng cao đời sống nhân dân.
Ra soát bổ sung kiện toàn cấp ủy, cán bộ lãnh đạo, quản lý các cấp, đảm bảo điều kiện tiêu chuẩn, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Tích cực chủ động chuẩn bị một bước nhân sự cho Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2025-2030, Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 21.
Bảo đảm có tính kế thừa, đổi mới và phát triển, kết hợp những chuẩn bị nhân sự tại chỗ với điều động, luân chuyển, bố trí cán bộ.
Quan tâm cán bộ trẻ, cán bộ nữ, đảm bảo tỷ lệ, cơ cấu cấp ủy trong nhiệm kỳ tới.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Ninh Bình đã diễn ra hội thảo khoa học Già hóa dân số ở Việt Nam, thực trạng, xu hướng và khuyến nghị chính sách.
Tham dự có đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Trong bối cảnh già hóa dân số nhanh chóng cùng với tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Tại hội thảo khoa học Già hóa dân số ở Việt Nam, thực trạng, xu hướng và khuyến nghị chính sách được tổ chức tại Ninh Bình.
Các đại biểu đã tập trung vào một số nội dung phát huy vai trò của người cao tuổi trong hoạt động khoa học.
Chủ động thích ứng với già hóa dân số, phát huy và trọng dụng trí thức cao tuổi trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Thực trạng, cơ hội, thách thức và giải pháp chính sách về già hóa dân số tại Việt Nam.
Mô hình xã hội hóa trong xây dựng cơ sở dưỡng lão góp phần đáp ứng nhu cầu chăm sóc người già, thích ứng với già hóa dân số nhanh.
Các ý kiến đóng góp tại hội thảo là những luận cứ khoa học, thực tiễn ý nghĩa.
Trên cơ sở đó giúp ban tổ chức hội thảo chắt lọc, đề xuất, kiến nghị với Đảng, Nhà nước ban hành cơ chế, hoạch định chính sách phù hợp trong thời kỳ mới.
Góp phần bảo đảm an sinh xã hội và quản lý phát triển xã hội bền vững.
Sáng nay mùng 10 tháng 4, Ban chỉ đạo quản lý tổ chức bộ máy biên chế thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020 đến 2025 để đánh giá kết quả công tác quý 1.
Triển khai nhiệm vụ trọng tâm quý 2 năm 2024, đồng chí Đinh Tiến Dũng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì hội nghị.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng khẳng định, từ quyết tâm chính trị cao của Thường trực Ban Chỉ đạo quản lý tổ chức bộ máy biên chế thành phố Hà Nội.
Đã lan tỏa xuống các cấp, ngành, cả hệ thống đã có sự chuyển động về nhận thức dẫn đến những chuyển biến trong hành động.
Vượt qua những hạn chế cố hữu, đổi mới từ những việc thường xuyên như lòng đường, vỉa hè, vệ sinh môi trường, bãi trông giữ xe.
Đến những việc lớn hơn như quản lý tài sản công.
Chuyển biến rõ nhất là cải cách hành chính, phân cấp ủy quyền, thủ tục liên thông liên ngành.
Thời gian tới, Bí thư Thành ủy Hà Nội chỉ đạo các cấp các ngành tiếp tục tuyên truyền vận động ngay các cán bộ đảng viên.
Bảo đảm đồng thuận cao trong việc thực hiện các chủ trương sắp xếp tổ chức bộ máy.
Đồng thời kiên định những nhiệm vụ đã đặt ra, hành động kiên quyết, quyết liệt, dám nghĩ, dám làm.
Đối với những việc mới, việc khó thì bàn kỹ, thống nhất cao rồi bắt tay vào làm ngay.
Ngày 9 tháng 4 tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu đoàn đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tham dự hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 5.
Tại hội nghị Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ 5.
Đã nghe báo cáo kết quả 3 năm thực hiện.
Ghi nhớ chương trình hợp tác giữa ba tổ chức mặt trận trong thời gian qua.
Nhất trí nội dung hợp tác giữa ba bên ngày càng thực chất, sâu rộng, hiệu quả.
Và không ngừng phát triển toàn diện trên tất cả các lĩnh vực.
Góp phần tích cực vào việc phát triển quan hệ giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Kết thúc hội nghị, Chủ tịch Mặt trận ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Đã ký chương trình hợp tác giữa Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Hội đồng Quốc gia Mặt trận Đoàn kết Phát triển Tổ quốc và Ủy ban Trung ương Mặt trận Lào.
xây dựng đất nước giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi bảy
Theo đó, ba bên thống nhất tiếp tục đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền.
Giáo dục các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là thế hệ trẻ, học sinh, sinh viên của ba nước.
Có hiểu biết sâu sắc và tự hào về truyền thống lịch sử đoàn kết, gắn bó lâu đời.
Giữa nhân dân ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Chủ trì cuộc họp nghe báo cáo về dự thảo nghị định quy định cơ chế.
Chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời mái nhà.
Dự thảo nghị định của Bộ Công Thương đề xuất nhóm đối tượng được áp dụng gồm.
Nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp, điện mặt trời mái nhà được lắp đặt trên.
Mái nhà dân, cơ quan công sở, khu công nghiệp để tự sử dụng, tự sản tự tiêu.
Hoặc có liên kết hoặc không liên kết với hệ thống điện quốc gia.
Không kinh doanh, không bán điện cho tổ chức cá nhân khác.
Ba chính sách khuyến khích chủ yếu đối với điện mặt trời mái nhà là cho phép lắp đặt không cần theo.
Quy hoạch điện 8, các nguồn điện mặt trời, mái nhà được liên kết và phát công suất.
Dư thừa lên lưới điện quốc gia với mức giá theo thời điểm, hỗ trợ lãi suất.
Khi đầu tư thiết bị lưu trữ điện. Lãnh đạo các bộ ngành trao đổi về những giải pháp.
Cải cách, rút ngắn thủ tục hành chính về môi trường, xây dựng, phòng cháy chữa cháy.
Trong cấp phép lắp đặt điện mặt trời mái nhà, hỗ trợ lãi suất ưu đãi.
Tiêu chí xác định điện nền hình thành từ lưu trữ điện mặt trời mái nhà.
Thẩm quyền cấp tín chỉ xanh cho doanh nghiệp sử dụng điện mặt trời mái nhà trong sản xuất.
Tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật kiểm soát, bảo đảm an toàn khi phát.
Hoặc không phát nguồn điện dư lên lưới điện. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà nêu rõ.
Điện mặt trời mái nhà là nguồn điện cần thiết, cần được ưu tiên và khuyến khích.
Đầu tư dựa trên hệ thống truyền tải có sẵn. Nghị định cần làm rõ cơ chế.
Chính sách khuyến khích, đối tượng, tiêu chuẩn kỹ thuật cụ thể cho từng đối tượng.
Phương thức vận hành, đầu tư một số giải pháp để an toàn cho hệ thống.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương phối hợp với các bộ ngành nghiên cứu đưa ra yêu cầu.
Điều kiện kỹ thuật, tiêu chí những nguồn điện mặt trời mái nhà cần kiểm soát chặt chẽ hơn.
Chính sách tài chính liên quan đến điện mặt trời mái nhà trên tinh thần phân cấp tối đa cho địa phương.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị sử dụng điện tiết kiệm và hiệu quả.
Trong giai đoạn nhu cầu phụ tải điện tăng cao năm 2024 do Bộ Công Thương tổ chức.
Tính đến quý 1 năm 2024, nhu cầu tiêu thụ điện đã có sự tăng trưởng đột biến lên đến 11.
So với quý I năm 2023. Để bảo đảm cung ứng đủ điện, nâng cao hiệu quả của nền kinh tế.
Thì việc đẩy mạnh thực hiện tiết kiệm điện và tiết kiệm năng lượng là các giải pháp quan trọng.
Hiệu quả trong cả ngắn hạn và dài hạn.
bộ công thương đã yêu cầu tạo ra một bộ công thương tăng cao năm hai nghìn hai mươi bốn
Cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, các tập đoàn tổng công ty nhà nước.
Xây dựng kế hoạch và đẩy mạnh việc triển khai thực hiện tiết kiệm điện theo chỉ thị số 20 CTTG.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường tiết kiệm điện giai đoạn 2023-2025 và các năm tiếp theo.
đẩy mạnh thực hiện chương trình quốc gia về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn ba mươi